Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết cho ngày hôm nay 19 tháng 3. Ngay

trung tâm dự báo khí tượng thủy văn quốc gia cho biết
Tình hình thời tiết tại miền Bắc, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, hiện nay một bộ phận không khí lạnh đang di chuyển xuống miền Bắc của nước ta.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Ngày 19 tháng 3, một đợt không khí lạnh di chuyển xuống phía Nam.
Ảnh hưởng đến khu vực phía Đông Bắc Bộ và một số nơi ở Tây Bắc Bộ.
Do ảnh hưởng từ bộ phận không khí lạnh này.
Một số khu vực ở Bắc Bộ có mưa, mưa rào và rải rác có rông, cục bộ có mưa to.
Tuy nhiên, trước khi đón không khí lạnh.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ, trời nhiều mây, có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Tình trạng nồm ẩm vẫn tiếp diễn.
Từ ngày 19 tháng 3, không khí lạnh tiếp tục tràn đến những nơi khác.
Ở phía Tây Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ và một số nơi ở Trung Trung Bộ.
Gió chuyển hướng đông bắc trong đất liền cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 4, cấp 5.
Bắc Bộ trời chuyển rét.
Trong đợt lạnh này, nhiệt độ thấp nhất ở Bắc Bộ phổ biến từ 15 đến 18 độ.
Khu vực vùng núi từ 12 đến 15 độ, vùng núi cao có nơi dưới 10 độ.
Bắc Trung Bộ từ 16 đến 19 độ.
Trong khi đó, tại Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa rào và rải rác có rông.
cục bộ có mưa to.
Từ chiều ngày 19 tháng 3, khu vực từ Quảng Bình đến Phú Yên có mưa.
mưa rào và có nơi có rông.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Tiếp theo chương trình sẽ là dự báo thời tiết cho năm thành phố chính trong ngày hôm nay 19 tháng 3.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, sáng có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù.
Sau đó có mưa vài nơi, đêm có mưa rào và rải rác có rông.
cục bộ có mưa, nhiệt độ từ 17 đến 26 độ.
Thành phố Vinh nhiều mây không mưa, nhiệt độ từ 21 đến 31 độ.
Thành phố Huế, nhiều mây không mưa, nhiệt độ từ 27 đến 30 độ.
Thành phố Đà Nẵng, mây thay đổi, trời nắng, nhiệt độ từ 28 đến 32 độ.
Thành phố Hồ Chí Minh ít mây, trời nắng, nhiệt độ từ 27 đến 32 độ.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ ngày 21 tháng 3.
Nắng nóng tại Nam Bộ có khả năng thu hẹp và giảm dần cường độ.
Theo Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ, ngày 17 tháng 3.
Nắng nóng xuất hiện diện rộng ở miền Đông và cục bộ ở miền Tây Nam Bộ.
Cường độ nắng nóng ít thay đổi so với ngày trước đó.
Nhiệt độ cao nhất giao động từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ như Sở Sao Bình Dương 37,3 độ.
Độ ẩm tương đối thấp nhất từ 35.
Thấp nhất ghi nhận ở Long Khánh, Đồng Nai.
Dự báo trong 24 đến 48 giờ tới, nắng nóng diện rộng trên khu vực miền Đông và vài nơi ở miền Tây Nam Bộ.
Miền Đông có nơi nắng nóng gay gắt.
Nhiệt độ cao nhất giao động từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Độ ẩm tương đối thấp nhất từ 30 đến.
Thời gian nắng nóng trong ngày khoảng từ 12 đến 16 giờ.
Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ dự báo.
Từ ngày 21 tháng 3.
Nắng nóng có khả năng thu hẹp và giảm dần cường độ.
Những ngày giữa tháng 3.
thời tiết khu vực Nam Bộ phổ biến không mưa, ngày nắng.
Nắng nóng với nhiệt độ cao nhất trên 35 ba mươi bảy độ.
Xuất hiện trên diện rộng ở miền Đông và ven biên giới Tây Nam trong nhiều ngày.
Rất ít khả năng có mưa trái mùa.
Nếu có, chỉ là mưa không đáng kể.
Dự báo trong tuần cuối tháng 3.
Khu vực Nam Bộ chịu ảnh hưởng chủ yếu của rìa áp thấp nóng phía Tây.
có tâm ở Nam Trung Quốc và Tây Bắc Bộ.
cùng với sự chi phối của áp cao cận nhiệt đới ở các tầng trên cao.
Thời tiết phổ biến không mưa.
Một vài ngày cuối tháng có khả năng có mưa vài nơi với lượng nhỏ.
Một vài ngày có nắng nóng gay gắt.
với nhiệt độ cao nhất trên 37 độ ở khu vực miền Đông và một vài nơi ở miền Tây.
Đài khí tượng thủy văn khu vực Nam Bộ khuyến cáo.
Do ảnh hưởng của nắng nóng, độ ẩm trong không khí giảm thấp.
Nên nguy cơ xảy ra cháy nổ, hỏa hoạn ở khu vực dân cư và cháy rừng.
Ngoài ra, nắng nóng có thể gây nên tình trạng mất nước, kiệt sức, đột quỵ do sốc nhiệt.
đối với cơ thể người khi tiếp xúc lâu với nhiệt độ cao.
Chuyển sang các tin tức thời tiết thế giới đáng chú ý.
Thưa quý vị, mới đây, một ngọn núi lửa ở bán đảo Reykjanes của Iceland bất ngờ phun trào.
Tạo ra dòng dung nham khổng lồ bắn lên không trung hàng chục mét.
Đây là vụ phun trào núi lửa lần thứ tư trong một loạt vụ phun trào làm rung chuyển bán đảo Reykjanes.
ngay phía nam thủ đô Reykjanes ở Iceland kể từ tháng 12.
Theo các chuyên gia, vụ phun trào mới nhất dường như ở cùng địa điểm với vụ phun trào thứ nhất và thứ ba.
Trước đó, Văn phòng khí tượng Iceland đã thông báo trên trang web của mình.
Cảnh báo một vụ phun trào đã bắt đầu ở Reykjanes.
Sau đó, các buổi phát trực tiếp từ khu vực này cho thấy dung nham nóng chảy bốc lên từ các vết nứt trên mặt đất.
Trang web của sân bay Keflavik gần đó cho thấy sân bay vẫn mở cửa cho cả chuyến khởi hành và chuyến đến.
dường như không bị ảnh hưởng bởi vụ phun trào lần này.
Với hơn 30 ngọn núi lửa đang hoạt động, Iceland trở thành điểm đến hàng đầu cho du lịch núi lửa.
Một phân khúc thu hút hàng nghìn người yêu thích cảm giác mạnh.
Các vụ phun trào núi lửa ở Reykjanes được gọi là phun trào khe nứt.
Thường không xảy ra các vụ nổ lớn hoặc phát tán cho đáng kể ở tầng bình lưu.
Tuy nhiên, các nhà khoa học lo ngại điều này có thể vẫn tiếp tục trong nhiều thập kỷ nữa.
Chính quyền Iceland đã bắt đầu xây dựng đê điều để chuyển hướng dòng dung nham ra khỏi nhà cửa và cơ sở hạ tầng quan trọng.
Lần cuối bán đảo Reykjanes ghi nhận núi lửa phun trào là vào đầu tháng 2.
Thời điểm này, dòng dung nham đã khiến hơn 20.000 người dân bị cắt hệ thống sưởi.
Đồng thời phá hủy đường xá và đường ống.
Trong khi đó, đợt phun trào vào tháng 1 thiêu rụi một số ngôi nhà ở thị trấn đánh cá.
Năm 2010, đám mây tro bụi từ vụ phun trào của một núi lửa ở phía nam Iceland đã lan rộng ra phần lớn châu Âu.
Khiến khoảng 100.000 chuyến bay phải dừng hoạt động và buộc hàng trăm người Iceland phải sơ tán.
Tiếp theo chương trình sẽ là cập nhật về tình hình thời tiết chung cho ba miền trong ngày hôm nay 19 tháng 3.
Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Trung Bộ có mây, ngày nắng, đêm không mưa.
Nam Bộ có mây, ngày nắng, có nơi có nắng nóng.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều giảm mây trời nắng.
Riêng khu Tây Bắc ngày nắng, có nơi có nắng nóng, đêm có mưa rào và rải rác có rông.
cục bộ có mưa to, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 16 đến 19 độ, có nơi dưới 16 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 27 đến 30 độ, có nơi trên 30 độ.
Riêng khu vực Tây Bắc từ 31 đến 34 độ, có nơi trên 35 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, sáng có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù, sau có mưa vài nơi, đêm có mưa.
mưa rào rải rác có rông, cục bộ có mưa to, gió đông nam cấp 2, cấp 3, đêm gió chuyển hướng đông bắc cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp.
4, cấp 5. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 16 đến 19 độ, vùng núi từ 13 đến 16 độ, có nơi dưới 12 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 24 đến 27 độ, có nơi trên 28 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, có mưa vài nơi.
Sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, trưa chiều giảm mây trời nắng.
Riêng phía Bắc đêm có mưa rào và rải rác có rông, cục bộ có mưa to, gió nhẹ.
Từ đêm phía Bắc, gió chuyển hướng Bắc đến Tây Bắc cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 4.
Cấp 5. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất phía Bắc từ 18 đến 21 độ, phía Nam từ 21 đến.
Nhiệt độ cao nhất phía Bắc từ 24 đến 27 độ, phía Nam từ 27 đến 30 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, có mây, ngày nắng, đêm không mưa, gió đông bắc đến đông cấp 2.
Cấp 3. Nhiệt độ thấp nhất từ 22 đến 25 độ, nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ, có nơi trên 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên, có mây, ngày nắng, đêm không mưa, gió đông cấp 2.
Cấp 3. Nhiệt độ thấp nhất từ 17 đến 20 độ, nhiệt độ cao nhất từ 31 đến 34 độ, có nơi trên 34 độ.
Khu vực Nam Bộ, có mây, ngày nắng, có nơi có nắng nóng, riêng miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa, gió đông cấp 2.
Cấp 3. Nhiệt độ thấp nhất từ 24 đến 27 độ, nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 35 độ, riêng miền Đông từ 35 đến 37 độ.
Quần đảo Hoàng Sa, không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông nam đến đông cấp 3, cấp 4, sóng biển cao từ 0,5.
Đến 1,5 m. Quần đảo Trường Sa có mưa rào vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 4, cấp 5, sóng biển cao từ 1 đến 2 m.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Những thông tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi vào chiều tối nay ngày 19 tháng 3.
Xin mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.